Theo phản ánh của người dân thôn Tân Tiến, xã Lương Thiện, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Trong thời gian gần đây xuất hiện một số người lạ mặt đến địa bàn thôn để khai thác khoáng sản trái phép.
Nguy hiểm hơn nữa, các đối tượng này còn ngang nhiên cho nổ mìn để lấy quặng.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống và sự an toàn của người dân nơi đây.
Không những vậy, trong khi đang tác nghiệp, phóng viên còn bị một số đối tượng lạ mặt đe dọa và hành hung.
Đây là khu vực khai thác quặng trái phép tại thôn Tân Tiến, xã Lương Thiện, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Theo người dân ở đây cho biết, việc khai thác này đã diễn ra khoảng hơn một tháng nay.
Không dừng lại ở đó, những đối tượng này còn sử dụng mìn để khai thác quặng trì kẽm trái phép.
Cách vị trí khai thác gần trăm mét nhưng nhiều nhà dân bị rạn nứt.
Một số mảnh đá văng ra gây nguy hiểm trực tiếp cho người qua lại khu vực.
Hoạt động rầm rộ quá mà độ rung chấn của nó nhiều. Đây chúng tôi mới kiểm tra các cái căn hộ của mình thì phát hiện là căn hộ của mình nó đã bị rạn nứt.
Đây, cụ thể là như thế này đây, rạn nứt.
Hôm đầu thì họ bắn mìn đi thì cũng vào cái thằng cu con kia, nó đứng ở sân nhà nó kia.
Thì vào đầu nó, thế đến hôm sau thì bà đương chăn gà đây.
Con đá rơi quá đầu bà mới kêu lên, bà ra đầu nhà bà kêu bảo chúng mày làm thế này.
Vào đầu bắn cũng không bảo bà thì vào đầu bà thì chúng mày làm thế nào?

Trước tình trạng trên, người dân trong thôn đã nhiều lần có ý kiến phản ánh lên chính quyền địa phương.
Thế nhưng tình trạng khai thác trái phép vẫn diễn ra.
Thôn bản chúng tôi cũng bí thư chi bộ cũng trực tiếp chỉ đạo là đến xem là.
Xác minh xem là có phải rạn nứt thật không mà chúng tôi cũng đã đến có văn bản.
Đến xác minh, bốn nhà xây là bị ảnh hưởng, rạn nứt.
Có nhà, cái nhà ngay bên cạnh ấy là bị rạn nứt.
Coi như là cho cả cái giọng Dao vào được.
Tiếp cận khu vực khai thác quặng trái phép, phóng viên phát hiện có một lán nhỏ được dựng lên.
Bên trong lán là một chiếc hố rộng khoảng 1 mét vuông được đào sâu cả chục mét.
Trong khi đang tác nghiệp tại hiện trường, nhà báo Văn Tý thuộc cơ quan thường trú Thông tấn xã Việt Nam.
Tại Tuyên Quang và phóng viên Trần Đức Vinh thuộc tạp chí Truyền thống và Phát triển.
Đã bị một số đối tượng lạ mặt hành hung.
Quá trình anh đang tác nghiệp thì bị anh Bà Xuân Trường cũng như bà Xuân Hiếu ở đâu về không rõ nguyên nhân.
Hai anh em đã lao vào là đuổi đánh anh nhà báo này.
Một anh là cầm theo một cái con dao xây để xây bờ rào ấy.
Một anh thì cầm một cái khúc cây gì đấy, nó to dài khoảng độ 1 mét, một cây to.
Cơ quan chức năng huyện Sơn Dương và xã Lương Thiện đã có mặt và thu được khối lượng lớn quặng.
Và một số máy móc, vật dụng phục vụ việc khai thác quặng.
Được biết, khu vực khai thác quặng trái phép này thuộc diện tích đất của gia đình ông Bàn Xuân Trường.
Trú tại thôn Tân Tiến.
Xã Lương Thiện, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Gia đình ông Trường đã có đơn xin Ủy ban nhân dân xã Lương Thiện để được cải tạo diện tích đất vườn trên.
Để làm ao nuôi cá.
Theo tìm hiểu vấn đề này, phóng viên truyền hình nhân dân đã liên hệ với ông Lý Tiến Tình.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Lương Thiện để làm việc.
Tuy nhiên, khi đến giờ hẹn, ông Tình không có mặt tại trụ sở làm việc.
Và lại thông báo bận chưa làm việc được với phóng viên.
Là xin lỗi anh là chủ tịch huyện gọi ra ngoài làm việc gấp ngoài.
Chiều nay là hẹn lỡ hẹn với anh thông cảm để ông khác nhá. Thông cảm nhá, thì chủ tịch huyện.

Ngang nhiên nổ mìn khai thác quặng trái phép ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính mạng và tài sản của người dân.
Khi bị phát hiện thì tấn công, hành hung phóng viên đã thể hiện rõ bản chất côn đồ.
Và sự coi thường pháp luật, coi thường dư luận của những đối tượng này.
Người dân ở đây đang rất bức xúc, mong muốn các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang.
Cần điều tra xử lý nghiêm vụ việc theo quy định của pháp luật.
Trả lại môi trường sống yên bình cho bà con.